Qua làm việc với cơ quan công an, bước đầu Tê khai do nợ nần lên đến tiện đồ chơi mua súng nước để cướp ngân hàng nhưng bất thành.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Mỹ Tho tiếp tục điều tra làm rõ.